Nhiều năm trở lại đây, các nhóm hội hay các câu lạc bộ hoạt động vì môi trường được các bạn trẻ thành lập ngày càng nhiều.
Điều này thể hiện sự quan tâm và trách nhiệm đối với môi trường của thế hệ trẻ.
Không chỉ tích cực phát động các phong trào vệ sinh môi trường mà những câu lạc bộ của các bạn trẻ.
Còn chú trọng đến việc giáo dục kiến thức về môi trường cho trẻ em.
Giúp các em nhỏ hiểu hơn về môi trường sống xung quanh và nâng cao ý thức bảo vệ môi trường cho trẻ em.
Tại công viên Cầu Giấy, các bậc phụ huynh không chỉ đưa các em nhỏ đến chơi những trò chơi tại công viên như mọi lần.
Thay vào đó, các em nhỏ được chơi những trò chơi vừa lạ vừa quen do các bạn trẻ đến từ nhiều câu lạc bộ môi trường tổ chức.
Những trò chơi này không còn xa lạ gì với các em nhỏ, nhưng hôm nay các em được chơi những món đồ chơi tái chế.
Đó là những món đồ chơi do chính tay các bạn trẻ của các câu lạc bộ môi trường làm nên.
Không chỉ chơi, các em bé còn được các anh chị dạy làm để có thể tự mình làm ra các món đồ chơi đơn giản.
Mà gần gũi, thân thiện với môi trường.
Sứ mệnh và mục tiêu lớn nhất của Green Finger là mang đến giáo dục cho các em nhỏ.
Và trong các buổi dạy của chúng em ở trường thì có từ 4 đến 5 buổi dạy.
Nhưng mà chúng em nhận thấy là 4 đến 5 buổi này thì các bé chưa tiếp xúc được hết đối với môi trường nói chung và đối với tái chế.
Chính vì vậy mà chúng em muốn tổ chức chương trình như thế này để tạo sân chơi cho các.
Em không chỉ các bé được chúng em dạy ở các trường tiểu học, trường mầm non mà còn các bé ở khu vực xung quanh và đến chơi tại công viên nữa.
Bên cạnh việc tiếp thu kiến thức từ trường lớp, những hoạt động ngoại khóa như thế này sẽ giúp cho các em nhỏ nhận thức rõ hơn về tác động của con người tới môi trường xung quanh.
Để từ đó hình thành cho các em một thái độ ứng xử đúng đắn với môi trường, biết tôn trọng và sống thân thiện, tích cực với môi trường.
Mỗi câu lạc bộ môi trường tham gia chương trình đều mang đến một trò chơi với màu sắc rất riêng, nhưng đều có điểm chung là có tính giáo dục và rất thú vị.
Em thấy là các em rất là thích thú và các em cũng rất là nhiệt tình.
Khi mà tham gia những cái trò này, trò chơi mà do bọn em tổ chức liên quan đến môi trường và các em tham gia rất là nhiệt tình.
Em thấy là nó có thể giúp cho các em không chỉ là nhận biết được về tầm quan trọng của môi trường mà kích thích cái sự tư duy và giáo dục các em trong những cái ngày cuối tuần.
Hầu hết các em tham gia thì đều tham gia khá là hào hứng và rất là thích thú các hoạt động của anh chị, bởi vì các hoạt động của mình thì hầu hết thì đều hướng đến các em nhỏ nên là rất dễ gần và rất là thu hút.
Em nghĩ là cái ảnh hưởng.
Hoặc là cái tác động lớn nhất mà chương trình ngày hôm nay có thể tạo ra đối với các em đấy là cái tình yêu đối với môi trường.
Và khi mà các em có cái tình yêu đối với môi trường rồi á, thì các em sẽ có thể xây dựng được những cái thói quen để lối sống để bảo vệ môi trường.
Có thể thấy trong bối cảnh hiện nay, khi môi trường sống đang ngày càng ô nhiễm thì thế hệ trẻ cũng đang quan tâm nhiều hơn đến vấn đề môi trường.
Từ đó có những hành động thiết thực để cải thiện môi trường xung quanh. Các bạn trẻ chú trọng.
Những hoạt động giáo dục môi trường cho trẻ em chứng tỏ các bạn không chỉ có trách nhiệm với môi trường của hiện tại mà còn hướng đến cải thiện chất lượng môi trường trong tương lai.